Dự án do Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam làm chủ đầu tư với diện tích 5.000 hectare.
Công suất thiết kế của dự án đạt 100 triệu hành khách một năm và 5 triệu tấn hàng hóa một năm.
Trong đó giai đoạn 1 đầu tư một đường cất hạ cánh, một nhà ga hành khách cùng các hạng mục phụ trợ đồng bộ.
Với công suất 25 triệu hành khách một năm và 1,2 triệu tấn hàng hóa một năm.
Chậm nhất đến năm 2025 hoàn thành và đưa vào khai thác.
Mục tiêu đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành đạt cấp 4S.
Cấp cao nhất theo phân cấp của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án, vấn đề giải phóng mặt bằng, bảo đảm an sinh xã hội.
Luôn là công việc hết sức khó khăn và phức tạp.
Vì vậy, công tác giải phóng mặt bằng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Cần một cơ chế đặc thù mới có thể đẩy nhanh tiến độ.
Đây sẽ là điều kiện tiên quyết để dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Được khởi công đúng theo kế hoạch vào cuối năm 2018, đầu năm 2019.
Thưa quý vị và các bạn, trên đây là một số thông tin về dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án, vấn đề giải phóng mặt bằng bảo đảm an sinh xã hội.
Luôn là công việc hết sức khó khăn phức tạp.
Vì vậy, công tác giải phóng mặt bằng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Cần một cơ chế đặc thù mới có thể đẩy nhanh tiến độ.
Đây sẽ là điều kiện tiên quyết để dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Được khởi công đúng theo kế hoạch.
Vào cuối năm 2018, đầu năm 2019.
Dự án sân bay Long Thành cách thành phố Hồ Chí Minh 40 km theo hướng đông bắc.
Cách thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai 30 km theo hướng đông nam.
Cạnh quốc lộ 51A, cách cửa ngõ thành phố công nghiệp Nhân Trạch.
Khu đô thị phụ cận tp Hcm 5 km và cách sân bay Tân Sơn Nhất 43 km.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án, Thủ tướng đã giao Bộ Giao thông Vận tải.
Phối hợp với các bộ ngành xây dựng báo cáo chính phủ trình Quốc hội.
Về việc tách nội dung bồi thường hỗ trợ tái định cư thành tiểu dự án riêng.
Trước khi Quốc hội phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Trước đó, Quốc hội đã thông qua nghị quyết đồng ý bố trí 5.000 tỷ đồng đầu tư.
Để giải phóng mặt bằng dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Để triển khai thực hiện, Thủ tướng Chính phủ cũng đã giao Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai xây dựng khung chính sách.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư của dự án.
Trên cơ sở đó, Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các cơ quan tổ chức có liên quan.
Tổ chức thẩm định khung chính sách theo quy định, trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định. Có thể nói là đây.
về phía tỉnh đồng nai ngay khi quốc hội biểu quyết thông qua chủ trương xây dựng cảng hàng không quốc tế long thành
tại kỳ họp thứ chín khóa mười ba tỉnh đã khẩn trương xây dựng đề án về bồi thường hỗ trợ tái định cư

Về phía tỉnh Đồng Nai, ngay khi Quốc hội biểu quyết thông qua chủ trương xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Tại kỳ họp thứ 9 khóa 13, tỉnh đã khẩn trương xây dựng đề án về bồi thường hỗ trợ tái định cư người dân trong vùng dự án và khung chính.
Trên cơ sở đó, các đại biểu đã trao đổi về nhu cầu và xu hướng sử dụng sản phẩm du lịch của thị trường khách quốc tế đến Việt Nam, xu hướng phát triển các khu nghỉ dưỡng và giải trí cao cấp trong nước, những đổi mới trong xây dựng thương hiệu điểm đến du lịch, đặc biệt vấn đề nâng cao năng lực cạnh tranh cho doanh nghiệp du lịch Việt Nam trong thời kỳ hội nhập, nhận được nhiều chia sẻ của các đại biểu.
Cụ thể, doanh nghiệp cần nắm bắt kịp thời, hiểu rõ bối cảnh và tự nâng cao năng lực của mình cho phù hợp bằng việc minh bạch các hoạt động, thực hiện tính chuyên nghiệp trong kinh doanh, ứng dụng công nghệ số, đầu tư vào sản phẩm du lịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, hoạt động du lịch trong tỉnh trở nên sôi động trở lại với các chương trình lễ hội văn hóa, thể thao và du lịch hấp dẫn, thu hút gần 1,5 triệu lượt khách đến Huế trong 5 tháng đầu năm 2000.
Trong đó, khách quốc tế ước đạt 535,7 nghìn lượt khách, tăng 12,7%, doanh thu xã hội từ du lịch trong nước ước đạt gần 2.500 tỷ đồng, tăng 7,2%, trong đó doanh thu của cơ sở lưu trú ước đạt 604,3 tỷ đồng.
Điểm nhấn đối với du lịch Thừa Thiên Huế trong những tháng đầu năm 2017 là chương trình tham quan Đại Nội về đêm đã chính thức mở cửa. Festival nghề truyền thống Huế lần thứ 7 đã diễn ra thành công ngoài mong đợi với nhiều hoạt động hấp dẫn mới lạ.
Đây không những là hoạt động lễ hội văn hóa mà còn tạo thị trường cho sản phẩm làng nghề lên ngôi và phát triển.
Từ nay đến cuối năm 2017, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tổ chức các đợt kích cầu tuần lễ vàng du lịch tại di sản Huế như chương trình chào đón mùa du lịch hè nội địa từ ngày 14 đến ngày 21 tháng 6, mừng ngày Tết độc lập của đất nước từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 8 tháng 9, chào đón năm mới 2018 từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 12.
Ngành du lịch tỉnh cũng tổ chức các hội nghị xúc tiến du lịch, đẩy mạnh các hoạt động liên kết, tổ.
Các tour, tuyến du lịch cộng đồng để thu hút du khách đến với Huế.
Nâng cao nhận thức về công tác chống hàng giả xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ cho các hộ kinh doanh là công cụ hữu hiệu của cuộc đấu tranh chống hàng giả, góp phần làm trong sạch môi trường kinh doanh, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Chi cục Quản lý thị trường thành phố phối hợp với tổ chức xúc tiến thương mại Nhật Bản, Văn phòng đại diện thành phố Hồ Chí Minh và ban quản lý chợ, trung tâm thương mại.
Tổ chức hội nghị tuyên truyền phổ biến pháp luật về chống hàng giả, thực thi quyền sở hữu trí tuệ. Tham dự hội nghị có sự tham gia của 200 hộ kinh doanh, đại diện một số cơ quan chức năng.
Hội nghị đã tập trung tuyên truyền phổ biến về các quy định pháp luật có liên quan đến thương hiệu, quy định về ghi nhãn hàng hóa, sản phẩm đang lưu thông trên thị trường, chế tài xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Bên cạnh đó, Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản đã hướng dẫn các đơn vị chức năng và các hộ kinh doanh phân biệt hàng thật, hàng giả của một số doanh nghiệp Nhật Bản, qua đó góp phần nâng cao nhận thức về công tác chống hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, thực hiện đúng các quy định của pháp luật về kinh doanh hàng hóa trên thị trường, tăng cường sự hợp tác giữa các lực lượng chức năng và các hộ kinh doanh, từ đó nâng cao hiệu quả cuộc đấu tranh chống hàng giả, góp phần làm trong sạch môi trường kinh doanh, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Và đại diện các ban quản lý chợ, trung tâm thương mại cũng đã ký cam kết về việc không sản xuất, buôn bán hàng giả.
Mặc dù ngư dân đã nỗ lực cứu vớt nhưng đến ngày 31 tháng 5 đã có ít nhất 610.475 con tôm hùm đang kỳ thu hoạch ở Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên bị chết.
Tôm chết hàng loạt đang ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống sản xuất của hơn 500 hộ dân, thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Theo báo cáo của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên, trong số hơn 610.000 con tôm hùm chết, có gần 390.000 con tôm xanh của gần 3.000 lồng và 220.000 con tôm bông của hơn 4.400 lồng.
Qua khảo sát vùng nuôi, tình trạng tôm chết ở thị xã Sông Cầu đã cơ bản được kiểm soát vì người nuôi thực hiện tốt các biện pháp khuyến cáo của ngành nông nghiệp như nâng hoặc di chuyển lồng bè đến nơi khác có nguồn nước trong sạch hơn.
Kết quả kiểm tra của Trung tâm giống kỹ thuật thủy sản tỉnh Phú Yên đối với mẫu nước lấy tại các.
Vùng có tôm hùm chết ở thị xã Sông Cầu cho thấy môi trường nước bị ô nhiễm trầm trọng vì mật độ nuôi quá dày, có nơi tồn dư của thức ăn, chất thải thủy sản qua nhiều năm dày từ 1 đến hơn 2 mét.
Hàm lượng oxy hòa tan quá thấp, ở tầng đáy chỉ 1,5 mg oxy trên một lít, tầng mặt chỉ 2,5 mg oxy trên một lít, trong khi hàm lượng trung bình cho phép trong môi trường thủy sản phải là 5 mg oxy trên một lít.
Vụ việc đang được các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên điều tra làm rõ.
Mới đây, trong lúc đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực đèo Bụt, xã Tân Mỹ, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang, đội kiểm lâm cơ động tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện một xe ô tô 12 chỗ biển kiểm soát 29H4443 nghi là đang vận chuyển lâm sản trái pháp luật.
Mặc dù cán bộ đội kiểm lâm cơ động đã ra dấu hiệu yêu cầu dừng xe để kiểm tra, nhưng chiếc xe này không dừng lại và trong khi bỏ chạy đã đâm xe làm bị thương đồng chí Hoàng Ngọc Phan, đội phó đội kiểm lâm cơ động tỉnh Tuyên Quang.
Cán bộ bị đâm xe là Hoàng Ngọc Phan, đội phó đội kiểm lâm cơ động tỉnh Tuyên Quang. Ngay sau khi xảy ra vụ việc, cán bộ này đã được đưa về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang cấp cứu và sức khỏe đã dần ổn định. Đồng chí Phan vào viện trong cái tình.

Hiện nay, Chi cục Kiểm lâm Tuyên Quang phối hợp với công an huyện Chiêm Hóa đã bắt giữ được hai đối tượng, thu giữ phương tiện và toàn bộ số gỗ trên xe.
Số gỗ thu giữ được là gỗ nghiến thuộc nhóm 2A, tổng số 31 thanh với khối lượng 0,64 mét khối.
Các đối tượng này không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số gỗ nói trên.
hiện nay tri cục kiểm lâm tuyên quang phối hợp với công an huyện chim hóa đã bắt giữ được hai đối tượng thu giữ phương tiện và toàn bộ số gỗ trên xe
các đối tượng này không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số gỗ nói trên